Sau khi tham dự hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu lần thứ ba MC3 tại Antalya, Thổ Nhĩ Kỳ.
Chiều qua ngày 10 tháng 10 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã tới thủ đô Ankara thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tại sân bay Ankara Esenboga.
Thủ đô Ankara có đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ Phạm Anh Tuấn.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam Sami Kakia và một số cán bộ Đại sứ quán Việt Nam, đại diện kiều bào tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đây là lần đầu tiên Chủ tịch Hội nước ta thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ và cũng là chuyến thăm cao nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tiếp tục củng cố và tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao trong năm 2019.
Là dấu mốc mới trong việc tăng cường và phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng như giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ.